Ngày 1 tháng 4, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ, Văn phòng Quốc hội.
Kho bạc nhà nước cùng một số công ty và tập thể cá nhân khác.
Tiếp nhận gần 1,4 tỷ đồng từ cơ quan Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội cùng các đơn vị tập thể cá nhân.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết, đến nay số tiền và hàng ủng hộ đăng ký ủng hộ.
đã đạt trên 683 tỷ đồng.
Trong đó, số tiền ủng hộ qua Cổng Thông tin Điện tử Nhân đạo Quốc gia đầu số 1407 là 107 tỷ đồng.
Số tiền này đang tăng lên theo từng giờ.
Toàn bộ số tiền tiếp nhận sẽ được chuyển tới Bộ Y tế để mua sắm trang thiết bị, phục vụ quá trình điều trị.
Cũng như chuyển và phân bổ trực tiếp hỗ trợ các khu cách ly trên cả nước.
Bên cạnh đó, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng sẽ trích một phần kinh phí tiếp nhận.
Để hỗ trợ những gia đình có hoàn cảnh khó khăn, gia đình bị ảnh hưởng kinh tế trong thời gian cách ly.